Nhiều năm qua, thớt nghiến đã trở thành món quà rừng mang đậm chất Tây Bắc mà mỗi du khách khi đến Điện Biên đều cố tìm mua.
Thế nhưng đằng sau món quà ấy lại là sự đánh đổi giữa những rừng gỗ nghiến với những cây gỗ nghiến lên tới hàng trăm năm tuổi.
Tại khu vực giáp danh giữa địa bàn xã Mường Đun, huyện Tủa Chùa với xã Phình Sáng, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đang xảy ra tình trạng người dân ngang nhiên vào rừng đốn hạ nghiến cổ để làm thớt.
Trong khi ngành kiểm lâm địa phương còn bận loay hoay với việc phân định ranh giới xem trách nhiệm thuộc về ai.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ trung tâm bản Hột, xã Mường Đun, huyện Tủa Chùa, men theo con đường mòn dốc.
Bùn lầy cạnh bản sẽ đến được cánh rừng nghiến giáp ranh giữa hai huyện Tủa Chùa và Tuần Giáo của tỉnh Điện Biên.
Tại đây, công cuộc phá rừng đang diễn ra tấp nập hơn bao giờ hết.
Càng đi sâu vào đại ngàn, điểm khai thác gỗ của lâm tặc càng nhiều hơn.
Những thân gỗ sâu rỗng ruột bị bỏ lại trong rừng cũng đo được đường kính từ 0,8 đến 1,3 mét.
Sau khi bị đốn hạ, chế biến, nghiến thành phẩm sẽ được vận xuất từ khai trường ra ngoài bìa rừng để đem đi tiêu thụ.
Tôi ở đây được khoảng được hơn gần một năm rồi. Đấy, thế thì hàng ngày thì rất nhiều xe mà cứ tiếng máy cưa xẻ là suốt ngày, mà đến chiều thì xe phải chở thớt đi. Vậy thì nếu mà Đảng và Nhà nước mà không ngăn cấm ngăn chặn lại thì hết rừng. Trong khi tình trạng khai thác nghiến trái phép đang diễn ra vô cùng sôi động trên địa bàn.
Thì kiểm lâm viên phụ trách địa bàn Mường Đun, lãnh đạo hạt kiểm lâm huyện Tủa Chùa lại cho rằng.
Những vị trí mà lâm tặc khai thác gỗ nghiến như phản ánh không thuộc địa phận xã Mường Đun, huyện Tủa Chùa.
Cùng với đó, lãnh đạo hạt này cũng khẳng định là không có tình trạng khai thác gỗ nghiến mới trái phép trên địa bàn huyện.
Bây giờ hiện tại đây là không có đâu, không có cái trường hợp phá rừng này đâu.
Có thì em ở đây em.
Nắm được hết. Vâng.
Anh có khẳng định với em không? Có.
Có khẳng định luôn.
Không.
Có đâu. Cái vấn đề đó không có thật.
Hạt Kiểm lâm huyện Tủa Chùa khẳng định khu vực cây nghiến bị khai thác trái phép thuộc địa phận xã Phình Sáng, huyện Tuần Giáo.
Chứ không phải là địa phận xã Mường Đun của huyện Tủa Chùa.
Thế nhưng khi cán bộ kỹ thuật của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Điện Biên nhập tọa độ này vào bản đồ.
Thì kết quả này lại cho ra vị trí tọa độ thuộc đất Mường Đun, huyện Tủa Chùa.
Như vậy, phải chăng hạt kiểm lâm Tủa Chùa đang cố tình đẩy hết trách nhiệm cho tuần giáo?
Cái cơ sở để chúng ta khẳng định là chúng ta chưa có cơ sở.
Nên việc này là chúng tôi cũng đang phối hợp với lại lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an của cấp huyện.
Và đối với các phòng ban của Chi cục Kiểm lâm, chúng tôi cũng sẽ tăng cường công tác phối hợp, và hai nữa là khi có chính xác mà cái góc độ là có cơ sở thì chúng tôi.
Sẽ xử lý nghiêm túc trong vấn đề này.
Là loại cây sống chủ yếu trên núi đá nên cây nghiến trên địa bàn tỉnh Điện Biên tập trung phần lớn tại huyện Tủa Chùa.
Trong thời gian qua, trên địa bàn huyện này đã để xảy ra nhiều vụ phá rừng nghiến với quy mô lớn.
Đặc biệt là tại các rừng gỗ nghiến ở các khu vực giáp danh giữa hai huyện Tủa Chùa, Tuần Giáo của tỉnh Điện Biên.
Với huyện Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La.
Thế nhưng, thay vì việc tập trung lực lượng ngăn chặn tình trạng lâm tặc.
Ngang nhiên vào rừng khai thác gỗ trái phép thì ngành kiểm lâm, chính quyền địa phương lại đang loay hoay.
Xác định ranh giới xem trách nhiệm của ai.
Vậy nếu lực lượng chức năng không kịp thời ngăn chặn tình trạng này.
Thì có lẽ những cánh rừng nghiến ở Điện Biên sẽ bị tuyệt diệt trong thời gian không xa.